Thưa quý vị, theo tin từ Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội vào ngày 15 tháng 5.
Cơ quan này sẽ mở phiên tòa hình sự phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Và 11 bị cáo khác trong vụ án Kites Việt Á.
Phiên tòa phúc thẩm dự kiến sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Trong vụ án này, bị cáo Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á.
Và bị cáo Nguyễn Thanh Long, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế, cùng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Vũ Đình Hiệp, Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á, kháng cáo đề nghị xem xét.
Đánh giá lại đúng bản chất của vụ án và tội danh đối với bị cáo.
Cùng có đơn kháng cáo là bị cáo Trịnh Thanh Hùng, cựu phó vụ trưởng vụ khoa học công nghệ các ngành.
Kinh tế Kỹ thuật Bộ Khoa học và Công nghệ, bị cáo Phạm Duy Tuyến, cựu giám đốc CDC Hải Dương.
Bị cáo Nguyễn Nam Liên, cựu vụ trưởng kế hoạch tài chính Bộ Y tế.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 1, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án sơ thẩm đối với 38 bị cáo.
Trong vụ án kit test Việt Á.
Bị cáo Phan Quốc Việt bị tuyên phạt 29 năm tù về hai tội đưa hối lộ và vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Nguyễn Thanh Long bị tuyên phạt 18 năm tù về tội nhận hối lộ.
Các bị cáo còn lại bị tuyên phạt mức án tương xứng với hành vi phạm tội về nhiều tội danh gồm.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng, lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Danh Út Hiểu sinh năm 1985 và Đặng Hoàng Lâm sinh năm 1987.
Cùng trú tại thành phố Rạch Giá về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra vào ngày 23 tháng 4 năm 2024, nạn nhân bị Hiểu, Lâm cùng hai đối tượng khác.
Gọi điện thoại và yêu cầu trả số tiền 250 triệu đồng cho một người phụ nữ.
Do không có tiền trả nên các đối tượng đe dọa sẽ đánh và đăng hình ảnh của nạn nhân lên mạng xã hội.
Nhằm làm mất uy tín, đồng thời Hiểu và Lâm yêu cầu nạn nhân đưa số tiền phí 50 triệu đồng.
Sau khi Hiểu nhận tiền, một đàn em của Hiểu đã dùng tay đánh vào mặt nạn nhân.
Rồi cả nhóm bỏ đi thì bị công an thành phố Rạch Giá bắt quả tang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ 14 đối tượng có độ tuổi từ 15 cho tới 18 tuổi.
Có hành vi gây dối trật tự công cộng và tiếp tục điều tra mở rộng bắt giữ các đối tượng khác có liên quan.
Bốn đối tượng trú tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An và huyện Đức Thọ, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã thu giữ nhiều dao kiếm tự chế và một số tăng vật liên quan khác.
Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh làm rõ nhóm đối tượng trú tại huyện Nghi Lộc.
Và tỉnh Hà Tĩnh có xích mích với nhóm đối tượng trú tại thành phố Vinh nên đã hẹn nhau để giải quyết.
Các đối tượng đã điều khiển xe máy với tốc độ cao, dàn hàng ngang trên đường, lạng lách, hò hét, bấm còi gây mất an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vinh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 8 đối tượng có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Và tiếp tục điều tra mở rộng.
Tòa án Nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử hai bị cáo gồm Nguyễn Văn Từ Sinh, 37 tuổi.
Và Nguyễn Phạm Ưu Tú, 38 tuổi, cùng trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, cùng với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào tối ngày 12 tháng 10 năm 2023, tại ngã tư Dũng Sĩ Thanh Khê.
Giao với Lý Thái Tông, bị cáo Sinh và Tú bị lực lượng chức năng bắt quả tang khi đang cất giấu ma túy đá.
Trước hội đồng xét xử, Sinh thừa nhận số ma túy trên do bản thân tự liên hệ và đặt mua từ một thanh niên tên Đen không rõ lai lịch.
Vào tối ngày 12 tháng 10 năm 2023, Sinh rủ Tú đi lấy ma túy thì bị phát hiện bắt giữ.
Qua thử test, cả hai đều dương tính với chất ma túy.
Được biết Sinh và Tú đều từng có tiền án liên quan đến ma túy, vừa chấp hành xong án phạt tù về địa phương.
Nhưng vẫn cố tình tái phạm. Tòa án nhân dân quận Thanh Khê.
Đà Nẵng tuyên phạt Sinh 3 năm tù, Tú 2 năm 6 tháng tù cùng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ nổ lò hơi khiến 6 người chết và 5 người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với ông Feng Dong, sinh năm 1985, quốc tịch Trung Quốc, là giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn gỗ Bình Minh.
Đóng tại ấp Vàm, xã Thiện Nhân, huyện Vĩnh Cửu về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động theo quy định.
Trước đó, vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 1 tháng 5.
Tại công ty trách nhiệm hiểu hạn sản xuất và thương mại gỗ Đình Bình Minh, khiến 6 người chết và 5 người bị thương.
Cơ quan chức năng đang chờ kết quả giám định để củng cố hồ sơ, xem xét khởi tố vụ án, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ, Công an tỉnh Đồng Nai xác định nguyên nhân vụ việc.
Là lỗi kỹ thuật dẫn đến lò hơi phát nổ gây ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Ngoài ông Feng Dong bị tạm giữ hình sự để điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Cũng đang tập trung điều tra xác minh, làm việc với một số người có liên quan để làm rõ vụ việc và xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đang điều tra vụ án lừa đảo qua mạng xã hội.
Với thủ đoạn tìm người có nhu cầu hiến trứng, hiến tinh trùng mang thai hộ.
Có liên quan đến bị can Trần.
Thị Trang sinh năm 1994, trú tại quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Để phục vụ cho công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng thông báo tìm bị hại.
Người có liên quan trong các vụ việc có phương thức thủ đoạn hoạt động tội phạm như trên.
Đề nghị liên hệ với đội 3 phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Địa chỉ số 4 đường Lê Đại Hành, phường Minh Khai, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Hoặc liên hệ đồng chí điều tra viên Trần Quang Thông số điện thoại 0904 312 799 để giải quyết.
bị cáo lưu thị ngát nguyên giám đốc công ty khánh hưng cũng được giảm hai năm so với mức án sơ thẩm
chịu hình phạt mười bốn năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản
bị cáo nguyễn thị bích hạnh cựu phó cục trưởng cục thuế tp hcm cũng được giảm một năm so với án sơ thẩm
Chiếm đoạt tài sản. Bị cáo Nguyễn Thị Bích Hạnh, cựu Phó Cục trưởng Cục Thuế Tp Hcm cũng được giảm 1 năm so với án sơ thẩm, chịu hình phạt 3 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các bị cáo kháng cáo khác được giảm từ 3 cho tới 30 tháng tù so với án sơ thẩm.
Công an phường 10 quận 8 tp hcm vừa bắt giữ đối tượng xông vào trụ sở công an phường 10.
Và trên tay cầm một con dao la hét và có biểu hiện bất thường rồi dùng dao tấn công một vài người xung quanh.
Khiến hai người bị thương ở cổ và bụng, trong đó có một chiến sĩ công an.
Công an phường 10 quận 8 đã nhanh chóng khống chế bắt giữ Phạm Thị Ngọc Bích sinh năm 1994.
Tiến hành kiểm tra nhanh, Bích dương tính với ma túy.
Nguyên nhân và hành vi bất thường của Bích là ảo giác do sử dụng ma túy gây ra.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Danh Út Hiểu sinh năm 1985 và Đặng Hoàng Lâm sinh năm 1987.
Cùng chú tại thành phố Rạch Giá về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra vào ngày 23 tháng 4 năm 2024, nạn nhân bị Hiểu và Lâm cùng hai đối tượng khác gọi điện thoại.
Và yêu cầu trả số tiền 250 triệu đồng cho một người phụ nữ.
Do không có tiền trả nên các đối tượng đe dọa sẽ đánh và đăng hình ảnh của nạn nhân lên mạng xã hội.
Nhằm làm mất uy tín.
Đồng thời Hiểu và Lâm yêu cầu nạn nhân đưa số tiền phí 50 triệu đồng.
Sau khi Hiểu nhận tiền, một đàn em của Hiểu đã dùng tay đánh vào mặt nạn nhân.
Rồi cả nhóm bỏ đi thì bị công an thành phố Rạch Giá bắt quả tang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Mới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa hình sự xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Thị Thanh Tiền.
Trú tại huyện Tam Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2019 đến năm 2021.
Tiện đã đưa ra thông tin gian dối về việc có quen biết với bên ngân hàng chính sách huyện Tam Bình.
Cho các tổ viên vay vốn và tiền đang cần nguồn vốn cho các tổ viên vay lại đáo hạn ngân hàng.
Do tin lời của Tiền, một nạn nhân đã cho Tiền vay 27 lần từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 6 năm 2022.
Tổng cộng tiền gốc là trên 6,3 tỷ đồng.
Và sau đó bị cáo Tiền đã khắc phục trả lại một phần tiền cho bị hại.
Và hiện bị cáo Tiền còn nợ tiền người này là trên 2,1 tỷ đồng.
Tại tòa, bị cáo Tiền không thành khẩn khai báo.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Thị Thanh Tiền 14.
Năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời buộc bị cáo phải bồi thường cho bị hại với số tiền trên 2,1 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trần Ngọc Sơn.
Trú tại phường Hòa Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra từ giữa năm 2022, một bị hại trú tại tỉnh Tây Ninh quen biết.
Sơn thông qua mạng xã hội.
Cả hai nhắn tin qua lại và Sơn tự giới thiệu bản thân chuyên buôn bán thanh lý dòng xe Yamaha 125 EZR.
Có khả năng hợp thức hóa phụ tùng từ Malaysia về để lắp ráp sao cho những chiếc xe này có thể đi đăng ký hợp pháp giấy tờ xe.
Vì tin tưởng Sơn nên đến tháng 8 năm 2022, bị hại này đã thỏa thuận gửi hết hồ sơ xe cho Sơn.
Nhờ Sơn làm giấy tờ cho ba chiếc xe máy hiệu Yamaha 125 ZR với giá 300 triệu đồng.
Sơn được ứng trước 150 triệu đồng và khi xong việc, bị hại sẽ chuyển hết số tiền còn lại.
Thực tế, xe máy hiệu Yamaha 125 ZR không được phép lưu hành và Sơn không hề có khả năng làm giấy tờ cho loại xe này.
Mà chỉ bịa đặt để chiếm đoạt hết số tiền của bị hại dùng để tiêu xài cá nhân.
Hiện cơ quan công an quận Thanh Khê vẫn đang tiếp tục mở rộng và làm rõ các bị hại có liên quan.
Chưa đầy 24 giờ kể từ khi nhận được đơn trình báo, Công an thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng đã khám phá thành công vụ việc.
Mất trộm bình ác quy gắn trên xe đầu kéo.
Vào khoảng mười 7 h ngày 30 tháng 4, Hòa đi đến khu liên hợp gang thép thuộc xã Chu Trinh, thành phố Cao Bằng.
Để lấy quần áo trên xe ô tô đầu kéo mà Hòa để trên xe khi đi làm.
Lúc này do hết tiền tiêu xài cá nhân nên Hòa đã nảy sinh ý định trộm bình ác quy của xe.
Sau đó Hòa tháo hai bình ác quy của xe rồi để lên xe máy cá nhân và trở đi tìm nơi tiêu thụ.
Sáng ngày 3 tháng 5, Hòa bị cơ quan điều tra triệu tập đến công an tp Cao Bằng để làm việc.
Hiện vụ việc vẫn đang được công an thành phố Cao Bằng tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngụy trang quán giải khát nằm sâu trong vườn dừa.
Một tụ điểm đánh bạc đã bị lực lượng chức năng công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với các đơn vị liên quan tiến hành triệt phá.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ xí ngầu, gần 7 triệu đồng tiền tăng vật.
Tạm giữ 14 điện thoại di động, 16 xe mô tô, hơn 200 triệu đồng và 18 đối tượng có liên quan.
Vụ việc vẫn được.
Bàn giao cho công an huyện Tân Phú Đông tiếp tục xử lý.
Khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy, Hờ A Súa đã bị bắt quả tăng tại khu vực bản Kết Hay.
Xã Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm 10.996 viên ma túy tổng hợp có tổng khối lượng 962,70 gram.
Cùng một số vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hờ A Xúa khai nhận bản thân do hám lợi.
Nên đã sang bên.
Kia biên giới móc nối với đối tượng người Lào mua ma túy rồi vận chuyển về Việt Nam bán kiếm lời.
Và khi đang trên đường vận chuyển thì bị phát hiện.
Để qua mắt lực lượng chức năng thì Súa đã cho số ma túy trên vào can nhựa để ngụy trang.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh về công tác phòng chống ma túy.
Trong thời gian qua, Công an tỉnh Đồng Nai đã lãnh đạo và chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ, công an các huyện, thành phố.
Triển khai thực hiện đồng bộ quyết liệt các biện pháp đấu tranh với tội phạm về ma túy.
Và trong đó tập trung mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp điều tra, khám phá nhiều vụ án, bắt giữ nhiều đối tượng có hành vi.
Mua bán, tàng trữ, vận chuyển, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Đã bắt quả tang đối tượng Hoàng Ngọc Hùng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại nút giao cao tốc Phan Thiết Dầu Giây với quốc lộ 56, địa bàn ấp Hàng Gòn, xã Hàng Gòn, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Thu giữ 16 gói ma túy tổng hợp có trọng lượng 16 kg.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an đã tiến hành bắt Nguyễn Thành An và Nguyễn Ngọc Lẹ để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thì có trong đó có đồ đạc của em, và trong đó có 16 cục ma túy. Trước đó, bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa.
Bắt quả tang đối tượng Vòng Nhật Phú, 37 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa, đang có hành vi tàng trữ 2 kg ma túy đá, 1 kg heroin.
Và nhiều tăng vật có liên quan khác tại nhà nghỉ ở phường Long Bình Tân.
Khi tôi đang nằm trong phòng thì cán bộ chiến sĩ công an xông vào kiểm tra, bắt giữ và thu giữ của tôi là điện thoại.
Bóp tiền và bánh trái cây và kiểm tra thấy có ma túy và thu giữ.
Trong quý 1 năm 2024, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai và Công an các địa phương.
Đã phát hiện và triệt phá thành công 271 vụ, bắt 530 đối tượng có hành vi mua bán, vận chuyển, tàng trữ, tổ chức sử dụng.
Và sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ hơn 20 kg ma túy tổng hợp, hơn 1 kg heroin, 24 viên thuốc lắc.
Hai khẩu súng.
31 bộ dụng cụ sử dụng ma túy, 130 điện thoại di động, 3 xe ô tô, 88 xe máy và nhiều tăng vật liên quan đến việc mua bán.
Tàng trữ ma túy, tổ chức sử dụng ma túy.
Qua công tác điều tra đã khởi tố 255 vụ, 430 bị can, xử lý hành chính 82 đối tượng với số tiền gần 149 triệu đồng.
Số còn lại đang xử lý.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức đấu tranh, triệt xóa các điểm, tụ điểm.
Phức tạp về ma túy.
Nhất là các cơ sở kinh doanh, nhà nghỉ, karaoke, vũ trường, quán bar.
Đặc biệt là sẽ phối hợp với ngành chức năng là tăng cường công tác nắm tình hình.
Bắt là xử lý nghiêm minh các hành vi vận chuyển, mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Có thể nói, với những cố gắng nỗ lực của lực lượng công an toàn tỉnh.
Tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn tỉnh Đồng Nai từng bước được đẩy lùi.
Góp phần quan trọng trong việc bảo đảm an ninh trật tự.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, mang bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.